Quốc hội thảo luận tại tổ về việc điều chỉnh chủ trương đầu tư, dự án đầu tư xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn
Theo tờ trình của Chính phủ, Chính phủ kiến nghị điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án và đề xuất chuyển đổi 3 dự án thành phần.
Mai Sơn, quốc lộ 45, Vĩnh Hảo, Phan Thiết, Phan Thiết, Dầu Giây, từ đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP tại nghị quyết 52.
Sang đầu tư sử dụng 100% vốn đầu tư công và bổ sung thêm 23.461 tỷ đồng vốn nhà nước.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội nhất trí với tờ trình của Chính phủ.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng cần xem xét kỹ nguyên nhân vì sao các nhà đầu tư không mặn mà với những dự án trên.
Bên cạnh đó, nếu các dự án này được lựa chọn chuyển đổi thì tổng vốn ngân sách nhà nước cần bổ sung sẽ rất lớn.
Ngoài ra, cả ba dự án thành phần nêu trên nếu được chuyển đổi sẽ thuộc tiêu chí dự án quan trọng quốc gia do sử dụng vốn đầu tư công lớn hơn 10.000 tỷ đồng.
Vì vậy, cần thực hiện theo quy định là dự án quan trọng quốc gia quy định tại Luật Đầu tư công.